Khu di tích lịch sử Chi Lăng thuộc huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Là một trong 62 di tích được công nhận là di tích cấp quốc gia ngay từ năm một nghìn chín trăm bảy mươi.
Khu di tích lịch sử này ghi dấu các chiến thắng lừng lẫy của cha ông ta trước quân Tống vào thế kỷ 11.
Trước quân Nguyên vào thế kỷ 13 và đặc biệt là trận Chi Lăng nổi tiếng năm 1427 trước quân xâm lược nhà Minh.
Khu di tích gồm 52 điểm di tích nằm trong thung lũng dài 20 km, bể ngang 3 km.
Nhưng suốt nhiều năm dòng.
Đến đây, du khách vẫn bị rơi vào cảm giác hụt hẫng, không biết đi đâu, tham quan cái gì.
Bởi sự phó mặc của những người có trách nhiệm quản lý.
Năm 2012, Ubnd tỉnh Lạng Sơn có phê duyệt đề án quy hoạch tổng thể khu di tích lịch sử Chi Lăng.
Nhưng thực tế cho đến nay thì quy hoạch được triển khai rất chậm.
Và ải Chi Lăng vang dội sử sách vẫn gần như bị ngủ quên suốt hàng thập kỷ.
Địa đạo khu ủy Trị Thiên Huế được xây dựng cuối năm 1900.
Là căn cứ chỉ huy mọi hoạt động của lực lượng quân giải phóng.
trước và sau cuộc tổng tiến công mùa xuân năm một nghìn chín trăm sáu mươi tám
Đến năm 1996, địa đạo khu ủy Trị Thiên Huế được công nhận là di tích lịch sử cách mạng cấp quốc gia.
Nhưng hiện tại thì nó đang rơi vào tình trạng xuống cấp trầm trọng.
Mặc cho việc là từ cuối năm 2013, UBND tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã ra văn bản về thống nhất quy mô đầu tư tu bổ, tôn tạo.
Nhiều báo đã lên tiếng về vấn đề này.
Nhưng nếu chính quyền.
Không hành động kịp thời, việc di tích biến mất sẽ chỉ là chuyện trong nay mai. Thưa hai vị khách của chương trình, qua đoạn băng vừa rồi thì có lẽ là chúng ta đã nắm được một phần nào về những gì đã và đang xảy ra đối với.